Bộ đội Biên phòng Quảng Bình phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đã làm thủ tục tiếp nhận 10 thuyền viên của tàu Pacific House tại cảng Hòn La để đưa về khu vực cách ly y tế.
Ngày 28 tháng 1, tàu xếp hàng thép tại cảng Mizushima, Nhật Bản. Sau đó, tàu hàng này đến cảng Hồng Kông, Trung Quốc để dỡ hàng và tiếp tục hành trình đến cảng Hòn La, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình để xếp hàng quặng đồng.
Để chủ động phòng chống ngăn ngừa dịch bệnh COVID-19, Bộ đội Biên phòng Quảng Bình phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đã tiến hành phun khử trùng khu vực, phương tiện tham gia tiếp nhận.
Các thuyền viên được đo thân nhiệt, kiểm tra y tế, vệ sinh dịch tễ tại tàu trước khi làm các thủ tục nhập cảnh. Qua kiểm tra, các thuyền viên đều khỏe mạnh, tình trạng sức khỏe ổn định và được cho lên bờ.
Hiện 10 thuyền viên đã được đưa về khu vực cách ly ở Trung đoàn 996 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình.